Kỳ họp lần thứ 59 của Đại hội đồng các quốc gia thành viên của Tổ chức Sở hữu trí tuệ Thế giới.
Đã khai mạc ngày 30 tháng 9 tại Geneva, Thụy Sĩ.
Hội nghị thu hút sự tham gia của hơn 1 đại biểu đến từ 191 quốc gia thành viên.
Đoàn công tác Việt Nam do Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ Chu Ngọc Anh dẫn đầu tham dự kỳ họp.
Đại sứ Dương Trí Dũng, trưởng phái đoàn đại diện thường trực của Việt Nam tại Geneva.
đã chủ trì phiên họp và là năm thứ hai đại sứ vinh dự đảm nhận trọng trách.
Chủ tịch Đại hội đồng WIPO.
Thay mặt ASEAN, Bộ trưởng Chu Ngọc Anh phát biểu tại phiên khai mạc.
Bên cạnh đó, Bộ trưởng cũng có bài phát biểu quan trọng đại diện cho Việt Nam.
Bộ trưởng nhấn mạnh nhận thức được vai trò quan trọng của đổi mới sáng tạo.
Chính phủ Việt Nam đã ban hành nhiều chính sách, biện pháp nhằm nâng cao chỉ số đổi mới sáng tạo của Việt Nam.
Kết quả là chỉ số đổi mới sáng tạo của Việt Nam liên tục tăng trong những năm vừa qua, trong đó năm 2018.
Chỉ số đổi mới sáng tạo của Việt Nam tăng 3 bậc lên vị trí 42.
Đứng đầu trong các quốc gia có thu nhập trung bình thấp.
Hệ thống sở hữu trí tuệ của Việt Nam cũng đạt được một số kết quả quan trọng trong năm vừa qua.
Đặc biệt, ngày 22 tháng 8 vừa qua, Thủ tướng đã ban hành quyết định phê duyệt chiến lược sở hữu trí tuệ quốc gia đến năm 2030.
Trước đó, Quốc hội cũng đã thông qua luật sửa đổi luật kinh doanh bảo hiểm và luật sở hữu trí tuệ vào tháng 6 năm 2000.
Tối ngày 30 tháng 9, Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ Chu Ngọc Anh đã trao văn kiện gia nhập thỏa ước La Hay.
Cho Tổng Giám đốc WIPO Francis Gurry.
Với việc gia nhập này, Việt Nam hiện đã là thành viên của tất cả ba điều ước về đăng ký quốc tế cho sáng chế, nhãn hiệu và kiểu dáng do WIPO quản lý.
Tối cùng ngày đã diễn ra lễ ký kết thỏa thuận hợp tác về đổi mới sáng tạo và thỏa thuận hợp tác về môi trường sở hữu trí tuệ kiến tạo.
Giữa Học viện Khoa học Công nghệ và Đổi mới sáng tạo và Cục Sở hữu trí tuệ với WIPO.
Sáng 1 tháng 10, đoàn đại biểu của Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Đã đến viếng hương cụ Huỳnh Thúc Kháng tại nhà lưu niệm của cụ thuộc xã Tiên Cảnh, huyện Tiên Phước.
Nhân kỷ niệm 143 năm ngày sinh của cụ Huỳnh Thúc Kháng, mùng 1 tháng 10 năm.
Cụ Huỳnh Thúc Kháng sinh ngày 1 tháng 10 năm 1876 tại làng Thạnh Bình, tổng Tiên Giang Thượng, huyện Tiên Phước, phủ Tam Kỳ.
Nay thuộc xã Tiên Cảnh, huyện.
Hiệu là Mính Viên. Cụ Huỳnh là Bộ trưởng Bộ Nội vụ từ năm 1946 đến năm 1947 và quyền Chủ tịch nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
giai đoạn từ ngày ba mươi một tháng năm đến ngày hai mươi một tháng chín năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Trước đó, cụ từng giữ chức Viện trưởng Viện Dân biểu Trung Kỳ thời thuộc Pháp.
Cụ Huỳnh nổi tiếng với tài năng, đức độ và lòng yêu nước.
Năm 1927, cụ Huỳnh sáng lập tờ báo Tiếng Dân, một tờ báo được xuất bản tại Huế vào năm 19.
Và bị chính quyền thời bấy giờ đình bản năm 1900.
Ngày 21 tháng 4 năm 1947, cụ Huỳnh lâm bệnh nặng và mất tại huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi.
Và được an táng trên đỉnh núi Thiên Ấn, Quảng Ngãi.
Hiện nhà lưu niệm cụ Huỳnh Thúc Kháng đã thành di tích quốc gia cần được bảo vệ, là địa chỉ đỏ.
Để giáo dục truyền thống yêu nước cho các thế hệ trẻ hôm nay và mai sau.
Năm 1989, Phó giáo sư Văn Như Cương là người đặt những viên gạch đầu tiên cho giáo dục ngoài công lập Việt Nam.
Là người tiên phong mở đường xây dựng hệ thống giáo dục tư thục.
Nơi đề cao nhân cách con người hơn kiến thức sách vở.
Nơi mà học sinh được học làm người tử tế trước khi học để thành công trên đường đời.
Để làm rõ hơn về những bài học giáo dục đạo đức lối sống theo tinh thần Việt của giáo sư Văn Như Cương.
Trong quá trình hội nhập và phát triển, xã hội sẽ có những thay đổi tích cực, cả những hạn chế.
Từ những người mở đường đầu tiên như Phó giáo sư Văn Như Cương hay những người tiếp bước.
Trên con đường khai mở tri thức đều nhận thức được rằng những giá trị tốt đẹp được truyền lại từ cha ông.
Sẽ là kim chỉ nam cho người Việt vượt qua những biến động của thời đại.
Đội ngũ người thầy hiện nay đang vận động trong bối cảnh kép.
Vừa phải thực hiện các nhiệm vụ của đổi mới giáo dục theo tinh thần nghị quyết 29 Trung ương khóa 11.
Vừa phải chủ động thích ứng với động thái của cách mạng công nghiệp bốn.
Tuy nhiên, những giá trị Việt luôn cần phải được phát huy.
Trong đó đặc biệt là việc giữ chữ tín làm đầu.
Những bài học giáo dục đạo đức lối sống theo tinh thần Việt của Phó giáo sư Văn Như Cương.
Chắc chắn sẽ vẫn được nhắc tới như một thứ kim chỉ nam trong quá trình hoạt động giáo dục.
Dù cạnh tranh nhưng vẫn phải đề cao mục tiêu đào tạo con người lên trên hết.
Rõ ràng trận triều cường lịch sử tại Nam Bộ đang gây ảnh hưởng nhiều đến đời sống sinh hoạt của bà con.
Nhiều tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Vấn đề hiện nay của các địa phương đó là cùng người dân phòng chống.
Giảm thiểu thiệt hại do triều cường gây ra.
Ngoài việc hỗ trợ người dân khắc phục nhà cửa.
Thì việc tu sửa kịp thời các công trình thiết yếu bị hư hỏng.
Cũng góp phần hỗ trợ người dân nhanh chóng ổn định lại cuộc sống.
Theo các chuyên gia, triều cường ngày càng gây ngập nặng hơn.
Đợt này do lũ thượng nguồn sông Hậu và sông Tiền đang trong giai đoạn đạt đỉnh.
Kết hợp với chiều cường cao nên gây ngập tại Tây Nam Bộ.
2018 thì cũng vào cái đầu tháng 9 âm lịch này.
Thì mực nước.
Triều cường kết hợp với lại lũ thượng nguồn đổ về đó.
Thì đã phá vỡ cái mực nước lịch sử của 40 năm.
Có nghĩa là từ năm 1977 cho đến năm 2013.
Đến cái đợt triều cường này lại phá vỡ cái mực nước cao nhất của năm 2018.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, triều cường gây ngập nặng một phần.
Là do tình trạng sụt lún của thành phố trong thời gian qua.
Cùng với diện tích kênh rạch ngày càng bị thu hẹp.
Chưa kể còn do tác động từ việc quy hoạch, xây dựng, chống ngập.
Chưa bài bản. Công trình là thành phố xúc tiến nhanh để cho nhân dân đỡ bị ngập.
Mặc dù triều cường vốn dĩ là chuyện đến hẹn lại lên với khu vực Nam Bộ.
Tuy nhiên, việc nhiều địa phương và người dân trở tay không kịp với đợt triều cường này.
Cho thấy công tác dự báo và thông tin dự báo chưa đạt hiệu quả như mong muốn. Lúc nào thì chúng tôi cũng cảnh báo trước từ 5 đến 7 ngày để mà các địa phương có cái chủ động.
Trong cái việc mà ứng phó cái phòng tránh cái triều cường. Tại Bạc Liêu, triều cường gây ngập úng hơn 30 điểm ở các tuyến đường thuộc địa bàn 5 trên 7.
Huyện, thị xã, thành phố của tỉnh.
Nhiều vùng nuôi trồng thủy sản ven cửa sông, cửa biển đang đứng trước nguy cơ ngập, vỡ bờ bao.
Đồng thời nhiều diện tích trồng màu, sản xuất lúa ở vùng ngọt hóa có khả năng nhiễm mặn.
Đỉnh triều cường xuất hiện vào ngày 29 và ngày 30 tháng 9 đã vượt mức báo động 3.
Để hạn chế, Văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh.
Thành phố phối hợp với Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố giúp dân chủ động ứng phó.
Các địa phương cần triển khai công tác ứng phó, bảo vệ diện tích tiểu vùng giữ ngọt ổn định.
Dân các cái quận huyện, đặc biệt là ở Ninh Kiều đó, thì ngoài cái việc tập trung hỗ trợ để mà đảm bảo cái an toàn tính mạng tài sản cho dân đó, thì còn tìm những cái cách để mà khắc phục tối đa cái ảnh hưởng của triều cường. Hiện Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các địa phương.
Đang tập trung chỉ đạo, phân công cán bộ bám địa bàn sung yếu để hỗ trợ người dân khắc phục.
Ngoài ra, các địa phương huy động lực lượng, vật tư tại chỗ để tu sửa kịp thời các công trình bị hư hỏng.
Để đảm bảo lưu thông, giúp ổn định dần cuộc sống của người dân nơi đây.
Trong phần tiếp theo, Sùng Đô phát huy tiềm năng cây thảo quả.
Mất mùa du lịch ở làng đỏ Phú Yên.
Chiều ngày 1 tháng 10 tại Hà Nội, Trung tâm Hỗ trợ Thanh niên Khởi nghiệp phối hợp với Công ty Cổ phần Truyền thông Sunbright.
Đã họp báo thông tin về hành trình thanh niên khởi nghiệp đổi mới sáng tạo năm hai nghìn hai mươi.
Với chủ đề du lịch có tên gọi Why Việt Nam.
Năm 2019, hành trình dự kiến huy động.
120 thành viên chính thức là các thanh niên khởi nghiệp sáng tạo toàn quốc.
Có các sản phẩm khởi nghiệp trong lĩnh vực du lịch và công nghệ.
Sinh viên có ý tưởng khởi nghiệp về du lịch của các trường đại học trên cả nước.
Tác giả, nhóm tác giả đoạt giải trong cuộc thi ý tưởng khởi nghiệp Startup Hub năm 2019 và 30 khách mời.
Hành trình sẽ đi qua 9 tỉnh, thành phố theo lịch trình gồm An Giang, Kiên Giang, Bến Tre, Đắk Lắk, Bình Định, Huế, Ninh Bình, Yên Bái, Lào Cai.
Dự kiến lễ xuất quân hành trình sẽ được tổ chức tại tỉnh An Giang.
Và lễ tổng kết hành trình sẽ được tổ chức tại Lào Cai vào ngày 7 tháng 11 năm 2015.
Tại lễ tổng kết sẽ tôn vinh các tác giả có dự án khởi nghiệp xuất sắc tham gia đoàn hành trình.
Kết thúc hành trình, các thành viên đoàn hành trình sẽ được mời tham gia Ngày hội khởi nghiệp đổi mới sáng tạo quốc gia TechFest 2019 tại Quảng Ninh. Ngày 1.
Tháng 10 tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Công Thương.
Phối hợp với cơ quan hợp tác quốc tế KOICA của Hàn Quốc.
Tổ chức hội thảo phát triển về thúc đẩy thị trường đầu tư hiệu quả năng lượng trong lĩnh vực công nghiệp Việt Nam.
Dự án về thúc đẩy thị trường đầu tư hiệu quả năng lượng trong lĩnh vực công nghiệp Việt Nam.
Do chính phủ Hàn Quốc tài trợ thông qua cơ quan hợp tác quốc tế KOICA.
Và Vụ Tiết kiệm năng lượng và Phát triển bền vững Bộ Công Thương.
Nhằm hỗ trợ Việt Nam thực hiện mục tiêu phát triển năng lượng bền vững, thân thiện với môi trường.
Dự án tập trung vào hỗ trợ kỹ thuật trực tiếp cho các đơn vị cung cấp dịch vụ năng lượng.
Gồm các công ty dịch vụ năng lượng và các trung tâm tiết kiệm năng lượng của Việt Nam.
Và các trung tâm tiết kiệm năng lượng của Việt Nam.
Thông qua các hình thức đào tạo, thực hành tại các dự án thí điểm.
Để họ có cơ hội thực hiện các dự án đầu tư về tiết kiệm năng lượng.
Tại hội thảo, các chuyên gia đến từ Hàn Quốc đã chia sẻ các kinh nghiệm.
Về phát triển các dự án tiết kiệm năng lượng tại Hàn Quốc mà Việt Nam cần nghiên cứu học tập.
Vài năm trở lại đây, cùng với cây quế và cây trẻ san.
Thì cây thảo quả đã dần trở thành cây trồng mũi nhọn ở vùng cao.
Mang lại thu nhập hàng trăm triệu đồng mỗi năm cho người Mông.
Thôn Giàng Bằng, xã Sùng Đô, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Với điều kiện sống dưới tán rừng, trồng thảo quả không chỉ mang lại nguồn thu nhập ổn định.
Mà còn giúp bảo vệ và phát triển rừng tại địa phương.
Nhận thấy cây thảo quả có tác dụng trong y dược và nấu ăn, đem lại hiệu quả kinh tế cao.
Do vậy gia đình chị Mùa Thị Mị, thôn Giàng Pằng, xã Sùng Đô, huyện Văn Chấn.
Đã tận dụng hơn 2 hectare đất ven các khe suối để trồng thảo quả.
Dự kiến năm nay gia đình chị thu về được gần 2 tấn quả.
Với giá mua ổn định từ 19 đến 21.000 đồng một kg đã mang lại cho gia đình chị Mị hơn 40 triệu đồng.
Cây thảo quả như thế thì mang lại hiệu quả kinh tế cao cho nhà mình.
Với lại nhà mình thu được nhiều thì nhà mình có kinh tế.
Tiền để thu nhập mua này mua nọ, mua sắm đồ để cho các cháu và được mua máy cày nọ kia về sử dụng trong gia đình.
Hiện nay thôn Giàng Bằng có hơn 30 hectare diện tích trồng thảo quả.
Các diện tích này nằm chủ yếu dưới tán rừng và ven theo các con suối, khe suối, nơi có độ ẩm cao.
Trung bình mỗi năm, nhân dân trong thôn thu hoạch từ 20 đến 25 tấn thảo quả và đều được tư thương mua tại chỗ với giá cả hợp lý.
Nên nhiều hộ dân ở Giàng Pằng đã có nguồn thu nhập khá sau mỗi vụ thảo quả.
Năm ở đây nó chỉ có một vụ thì là thu mua giúp cho bà con.
Bà con lai xuống đến Nghĩa Lộ bán những các xưởng người ta mua thu mua thảo quả dưới đấy thì hiện thành vừa rồi là cũng 20.000 một cân tươi.
Thì ở trên này chúng tôi cũng mua cho bà con đến 19.000.
Mà đường xá xa xôi vận chuyển như thế này thì là rất khó khăn.
Thế nhưng mà trên này thôi mình tạo điều kiện cho bà con mình thu mua.
Tiềm năng phát triển các loại cây giá trị này còn rất lớn.
Do đường xá xa xôi, đi lại khó khăn, cách trở nên các sản phẩm làm ra chưa tương xứng với giá trị thực của nó.
Dẫn tới tỷ lệ hộ nghèo trong thôn còn chiếm tới hơn 60%.
Hiện nay thôn bản đang tiếp tục vận động nhân dân tận dụng các khe suối.
Có độ ẩm cao, thâm canh chăm sóc để nâng cao sản lượng trên diện tích hiện có.
Bà con sẽ chăm sóc bảo vệ tốt hơn và đặc biệt nhất là sẽ thu hái cho nó đầy đủ hơn.
Mới đảm bảo cái đời sống của bà con.
Cây thảo quả trong vài năm trở lại đây đã có những tác động tích cực đến nhận thức của đồng bào Mông.
Tuy nhiên, việc trồng thảo quả rất cần có sự quy hoạch đất đai, hướng dẫn kỹ thuật trồng để nâng cao chất lượng.
Sản lượng để đồng bào Mông ở Sùng Đô thêm bám đất, bám rừng, phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo.
Sáng 1 tháng 10, hơn 60 sinh viên người nước ngoài đang học tập tại Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn Tp Hcm.
Được Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt Công an thành phố tổ chức phổ biến nội dung về luật giao thông đường bộ.
Và hướng dẫn các kỹ năng an toàn khi tham gia giao thông tại Việt Nam.
Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn Tp Hcm là nơi có nhiều sinh viên quốc tế theo học nhất cả nước.
Năm 2018, trường có gần 6.000 lượt người học đến từ 95 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Đây cũng là nhóm đối tượng tham gia giao thông khá phổ biến tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, do cản trở về ngôn ngữ nên người nước ngoài thường có những hạn chế nhất định về kiến thức pháp luật.
Cũng như quy tắc giao thông tại Việt Nam.
Tại buổi tập huấn, các sinh viên nước ngoài được phổ biến những quy tắc chung khi tham gia giao thông.
Quy định liên quan đến đội mũ bảo hiểm, điều kiện, kỹ năng lái xe, hệ thống biển báo giao thông.
Từ đó nâng cao nhận thức, ý thức chấp hành pháp luật Việt Nam về trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Bảo đảm an toàn cho bản thân mỗi sinh viên người nước ngoài và những người xung quanh.
Gần 6 225.000 lượt khách quốc tế đến thành phố Hồ Chí Minh là con số thống kê trong 9 tháng đầu năm 2000.
So với năm 2018, lượt khách tăng 14,3% và đạt 73% kế hoạch năm hai nghìn mười chín.
Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh đang ứng dụng mạnh mẽ công nghệ thông tin trong điều hành, tra cứu, xử lý văn bản.
Vận hành dịch vụ công trực tuyến mức độ 3 4, thủ tục hành chính, đáp ứng yêu cầu thực hiện chủ đề năm hai nghìn hai mươi.
Năm đột phá cải cách hành chính, thí điểm cơ chế, chính sách đặc thù của thành phố.
Hoạt động thông tin, quảng bá, xúc tiến du lịch được Sở Du lịch đẩy mạnh thực hiện.
Xúc tiến du lịch có nhiều đổi mới, đa dạng hóa tổ chức chương trình, sự kiện, thu hút ngày càng nhiều du khách đến với thành phố.
Trong 9 tháng qua, đã tiến hành kiểm tra 175 doanh nghiệp lữ hành, hướng dẫn viên du lịch và ban hành 30 quyết định xử phạt vi phạm hành chính với tổng số tiền

Chưa có năm nào không khí làng du lịch đỏ nổi tiếng lại ảm đạm như năm nay.
Cây không giao quả, du khách thất vọng ra về mà lòng đầy tiếc nuối.
Nuôi hy vọng sẽ quay trở lại nơi này để một lần được tận mắt chứng kiến những chùm đỏ chĩu quả bám tràn thân từ ngọn xuống gốc.
Đây là loại quả từ cây rừng tự nhiên, có màu sắc và hương vị độc đáo ở cao nguyên Vân Hòa, vùng đất cách mạng của tỉnh Phú Yên.
Nhiều năm trước, vườn đỏ 10 gốc cây hàng chục năm tuổi của gia đình ông Phương ở xã Sơn Xuân.
Huyện miền núi Sơn Hòa, sai chĩu với gần 1 tấn quả.
Mỗi ngày nhà ông thu hút hàng trăm du khách đến chiêm ngưỡng, chụp ảnh lưu niệm.
Thế nhưng năm nay cây nào cũng chỉ thưa thớt vài chùm, thậm chí không ra quả.
Khách phương xa chả mấy ai tìm về, khiến gia đình ông mất đi khoản thu nhập lớn. Nhưng mà riêng năm nay là thời tiết nó nắng hạn kéo dài từ hôm tháng 11 âm lịch tới nay thì không có cái mưa, mà có mưa thì cũng không đáng.
Xã Sơn Xuân có 12 vườn cây đỏ tự nhiên, quả đỏ có nhiều múi, vị chua ngọt của núi rừng.
Hết mùa du lịch, người dân lại hái quả chín ngâm rượu để bán Tết.
Họ quan niệm đỏ sẽ đem lại nhiều may mắn trong năm mới.
Nên rất nhiều người tìm đến đây để mua và nay đã trở thành đặc sản nổi tiếng của vùng đất còn nhiều khó khăn này.
Cái vừa rồi cũng là tự phát trong dân thôi.
Thì tôi có đặt vấn đề với cái địa phương thì có.
Sau này sẽ hướng dẫn người dân gắn với cây đỏ và một số loại cây khác ở trong vườn của mình.
Hoặc một số khu vực khác chúng ta có thể hướng đến làm du lịch cộng đồng.
Và kéo dài cái thời gian thu hút khách du lịch đến đó.
Không những hết mùa cây đỏ thì còn cây mít hoặc là các loại hoa quả khác nữa ở khu vực này rất là độc đáo.
Và cái này thì để làm du lịch cộng đồng thì phải có chung tay góp sức của địa phương và chính của người dân.
Và người dân sẽ đem lại lợi như thế.
Thì sắp đến tôi nghĩ rằng là sẽ.
Cố gắng công bố cái tuyến du lịch về phía Tây.
Những năm gần đây, Phú Yên là điểm đến hấp dẫn của du khách trong và ngoài nước.
Nhờ nhiều cảnh đẹp còn hoang sơ, trong đó có vườn du lịch đỏ.
Từ lợi thế đó, để có hướng đi bền vững, đem lại nguồn thu lớn cho ngân sách và thu nhập ổn định của người dân.
Tỉnh Phú Yên cần xây dựng thương hiệu sản phẩm du lịch đặc trưng của từng vùng.
Trong chủ trương mỗi xã một sản phẩm mới để phát huy hết hiệu quả và mang tính bền vững.
Nhân kỷ niệm 28 năm Ngày Quốc tế Người Cao tuổi và tháng hành động vì người cao tuổi Việt Nam.
Ngày 1 tháng 10, Hội Người cao tuổi tỉnh Phú Thọ đã tổ chức khám bệnh, tư vấn, cấp phát thuốc miễn phí.
Và trao quà cho hơn 400 người cao tuổi trên địa bàn xã Trân Mộng, huyện Đoan Hùng.
Các hội viên người cao tuổi đã được bác sĩ của Trung tâm Y tế huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Thăm khám và phát hiện một số bệnh thường gặp ở người cao tuổi.
Tư vấn cấp phát thuốc miễn phí và hướng dẫn các cụ cách chăm sóc sức khỏe.
Phòng tránh một số bệnh thường gặp ở người cao tuổi.
Ban đại diện Hội người cao tuổi tỉnh Phú Thọ cũng đã đến thăm và tặng quà cho người cao tuổi có hoàn cảnh khó khăn.
Những năm qua, Hội người cao tuổi tỉnh Phú Thọ đã thường xuyên quan tâm đến công tác chăm sóc sức khỏe.
Tinh thần cho hội viên, động viên tạo điều kiện để người cao tuổi tiếp tục phát huy vai trò, vị thế của mình.
Đẩy mạnh phong trào thi đua tuổi cao trí càng cao, nêu gương sáng vì sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Góp phần vào sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Cũng trong ngày 1 tháng 10, Liên đoàn Lao động tỉnh Hà Nam, Công đoàn các khu công nghiệp tỉnh Hà Nam.
Đã tổ chức trao quà và tiền ủng hộ với tổng trị giá trên 150 triệu đồng của các đơn vị nhà hảo tâm.
Đoàn viên công nhân trong tỉnh cho ba cháu bị bỏng khi học tập ở nhóm trẻ mầm non.
Tư thục Tuổi Thơ, đồng thời ân cần hỏi thăm sức khỏe các cháu, động viên gia đình vượt qua khó khăn.
Chăm sóc để các cháu sớm bình phục. Trước đó, các đơn vị, các doanh nghiệp trong khu công nghiệp.
Đã ủng hộ ba cháu với tổng số tiền trên 250 triệu đồng để điều trị. Đây là hoạt động có ý nghĩa thiết thực.
Thể hiện sự quan tâm của tổ chức công đoàn, các doanh nghiệp, các nhà hảo tâm đối với gia đình công nhân.
Lao động khi gặp khó khăn hoạn nạn.
Thưa quý vị và các bạn, vừa qua tại Hà Nội, ban tổ chức giải Tiền Phong Golf Championship.
Năm 2019 đã tổ chức họp báo thông tin về giải đấu. Đây là một trong những sự kiện ý nghĩa.
Với mục đích gây quỹ cho các hoạt động của Quỹ hỗ trợ tài năng trẻ Việt Nam.
Sau hai mùa giải tổ chức, giải Tiền Phong Golf Championship nhận được nhiều phản hồi tích cực.
Từ giới chuyên môn và người hâm mộ trên cả nước về công tác chuẩn bị, chất lượng giải đấu.
Giải đấu là dịp để các tay gôn cọ sát, trau dồi kinh nghiệm, đồng thời tìm ra các tài năng trẻ.
Tham gia vào các giải gôn khu vực và quốc tế.
Tiền Phong Golf Championship năm nay.
Thu hút 180 vận động viên tham dự, ngoài việc thi đấu tại sân Lakeside quen thuộc.
Giải đấu năm nay sẽ được tổ chức trên sân gôn 19 hố. Đây hứa hẹn sẽ là một thử thách thú vị.
Cho các tay gôn tham gia tranh tài. Giải đấu sẽ diễn ra vào ngày 26 tháng 10 tại Đồng Mô, Hà Nội.
Trong phần tin quốc tế, Peru ấn định thời điểm bầu cử quốc hội trước thời hạn.
Hàn Quốc tạo điều kiện làm việc cho người cao tuổi.
Theo sắc lệnh ngày 1 tháng 10 của Tổng thống Peru Martin Vizcarra, cuộc bầu cử quốc hội sớm ở quốc gia.
Nam Mỹ đã được ấn định tổ chức vào ngày 26 tháng 1 năm 2020 sau khi Quốc hội bị giải tán.
Sắc lệnh được Tổng thống Vizcarra và tân Thủ tướng Vicente Zeballos ký nêu rõ tổ chức bầu cử để chọn ra các thành viên quốc hội mới vào ngày Chủ nhật.

Chấm dứt giai đoạn quốc hội bị giải tán theo hiến pháp. Chính trường Peru rơi vào khủng hoảng trong bối cảnh mâu thuẫn giữa Tổng thống Martin Vizcarra.
Với phe đối lập leo thang nghiêm trọng. Đỉnh điểm là việc Tổng thống tuyên bố giải tán Quốc hội vì lý do cơ quan này bất tuân những cảnh báo của ông.
Và phe đối lập đáp trả bằng việc đình chỉ chức vụ của Tổng thống.
Từ hàng chục năm nay, việc hạn chế ăn thịt đỏ và thịt chế biến sẵn đã trở thành khuyến nghị y tế cơ bản trong việc ngăn ngừa ung thư và bệnh tim.
Tuy nhiên, theo một nghiên cứu mới được đăng tải trên tạp chí y khoa danh tiếng của Mỹ, điều này lại không có cơ sở chắc chắn.
Theo hướng dẫn mới của các nhà nghiên cứu đến từ 7 quốc gia đăng tải trên tạp chí của Hiệp hội các bác sĩ Mỹ.
Nguy cơ tiềm ẩn từ việc ăn thịt đỏ là thấp và không có bằng chứng rõ ràng.
Những bằng chứng về mối liên hệ giữa việc ăn thịt chế biến sẵn với các bệnh tim mạch và tiểu đường cũng không có nhiều sức thuyết phục.
Do đó mọi người có thể tiếp tục duy trì tiêu thụ thịt đỏ chưa qua chế biến và thịt chế biến sẵn khoảng 3 đến 4 lần một tuần.
Lời khuyên này ngay lập tức gây ra phản ứng mạnh mẽ từ nhiều giới, cho rằng việc ban hành các hướng dẫn dinh dưỡng.
Giống như lời khuyên tiêu thụ thịt đỏ là vô trách nhiệm xét theo quan điểm y tế cộng đồng.
Cơ quan nghiên cứu ung thư của WHO khẳng định sẽ không thay đổi khuyến nghị đã tồn tại 30 năm qua.
Đó là thịt chế biến sẵn có chất gây ung thư và thịt đỏ có khả năng gây ung thư.
Hàn Quốc là một trong những quốc gia có tốc độ già hóa dân số nhanh nhất.
Song cũng lại là quốc gia có tỷ lệ người cao tuổi vẫn tham gia làm việc ở mức cao.
Có được điều này một phần nhờ các chính sách hỗ trợ việc làm cho người cao tuổi của quốc gia này.
Ông Kim Yoon Tae, một cựu giáo viên 68 tuổi đã nghỉ hưu, hiện đang làm việc cho một công ty chuyên về nội dung số.
Công việc của ông là kiểm tra nội dung, theo dõi.
Xóa các video hoặc hình ảnh có thể tác động tiêu cực tới trẻ em và thanh thiếu niên trên các trang blog hay website.
Đây là một công việc phù hợp với tôi.
Tôi cảm thấy mình còn có ích khi phần nào giữ cho môi trường số an toàn với giới trẻ.
Công ty của ông Kim có hơn 300 nhân viên là người cao tuổi đã về hưu như ông đang làm việc.
Dự kiến công ty sẽ tăng con số này lên 500 trong thời gian tới.
Những nghề nghiệp mới liên quan tới mạng xã hội hay công nghệ thông tin từ trước tới nay vốn được mặc định là công việc của giới trẻ.
Tuy nhiên, nhiều công ty, tổ chức xã hội Hàn Quốc đã và đang thực hiện các chương trình giúp đỡ người cao tuổi tiếp cận với lĩnh vực này.
Như một cách hỗ trợ họ mở rộng cơ hội nghề nghiệp sau khi nghỉ hưu.
Theo thống kê của Cục Thống kê Quốc gia Hàn Quốc công bố hồi cuối tháng 7.
Có 64,9% người cao tuổi ở Hàn Quốc mong muốn được làm việc thêm, tăng 0,8% so với một năm trước.
Tỷ lệ những người muốn làm việc toàn thời gian là 58.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.